Liên quan đến vụ nổ tàu cá trên biển làm nhiều người thương vong xảy ra tại huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vào ngày hôm qua.
Lãnh đạo Bệnh viện Đà Nẵng cho biết đến trưa nay, sức khỏe của 8 trường hợp bị thương nặng đã tạm thời ổn định.
Các bác sĩ đang tích cực theo dõi và điều trị cho các nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 18 tháng 10, Bệnh viện Đà Nẵng đã tiếp nhận 8 bệnh nhân trong tình trạng bị bỏng nặng.
Cả 8 bệnh nhân bị bỏng rải rác toàn thân với mức độ bỏng từ 30 đến 40%.
Trong đó một bệnh nhân bị thương ở chân bên phải, các bác sĩ đã hội chẩn để cắt 1/3 dưới đùi phải của bệnh nhân.
Và một bệnh nhân khác bị tổn thương cả hai bên mắt.
Hiện Bệnh viện Đà Nẵng đang tập trung nguồn lực điều trị cho các bệnh nhân.
Như đã thông tin, vào khoảng 22 h ngày 17 tháng 10, tàu cá của anh Trương Minh Kính ở huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Hành nghề lặn, đang trên đường trở về đảo Lý Sơn thì phát nổ.
Vụ nổ đã làm ngư dân Dương Minh Hùng tử vong tại chỗ, 8 ngư dân bị thương nặng và hai ngư dân khác bị thương nhẹ.
Sau đó các ngư dân đã được đưa đến bệnh viện ở Đà Nẵng và Lý Sơn để điều trị.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Vào lúc 0 giờ 15 phút ngày hôm nay, ngôi nhà 3 tầng tại số 20.
Đường Trần Phú, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, chuyên kinh doanh điện thoại di động.
Đã xảy ra hỏa hoạn, thiệt hại ban đầu ước tính hàng tỷ đồng.
Ngay khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã điều động hai xe chữa cháy, một xe bồn cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng tiếp cận hiện trường triển khai chữa cháy. Căn nhà phát sinh hỏa hoạn cao 3 tầng.
Lửa phát sinh ở tầng trệt.
Sử dụng kinh doanh các thiết bị, sản phẩm điện thoại và cửa cuốn bên ngoài ngôi nhà đóng chặt.
Buộc lực lượng chức năng phải sử dụng các thiết bị chuyên dụng phá rỡ cửa để triển khai đường vòi chữa cháy.
Sau 45 phút nỗ lực chữa cháy, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Thời điểm xảy ra cháy rất may là không có người trong nhà.
Nhưng vụ cháy cũng đã thiêu dụi toàn bộ hàng hóa, thiệt hại ước tính nhiều tỷ đồng.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Nguyễn Trà Dương ở huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh tự giới thiệu với mọi người rằng.
Mình đang làm việc ở hãng hàng không Vietjet và là cán bộ Tổng lãnh sự quán Canada tại tp hcm.
Nhằm dụ dỗ nhiều nạn nhân xin việc, cấp visa và đã lừa đảo chiếm đoạt gần 4,5 tỷ đồng.
Vào đầu tháng 7 năm 2017, gia đình nạn nhân có nhu cầu cho người thân đi du lịch và du học ở Canada.
Thông qua quen biết, nạn nhân nhờ Dương làm thủ tục hồ sơ cấp visa Canada.
Theo yêu cầu của Dương, nạn nhân đã chuyển gần 4,5 tỷ đồng vào tài khoản cho Dương.
Sau đó nạn nhân không nhận được hồi âm của Dương.
Sau 3 tháng điều tra truy tìm, ngày 2 tháng 10, trinh sát phát hiện và bắt giữ Dương tại quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Dương đã thừa nhận hành vi lừa đảo của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Trà Dương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Việc một số cá nhân huy động vốn và cho vay với lãi suất cao hay còn gọi là tín dụng đen.
Đang nở rộ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng thời gian vừa qua.
Cùng với đó là hoạt động đòi nợ thuê khiến nhiều người rơi vào hoàn cảnh bế tắc, để lại những hậu quả đau lòng.
Tuy nhiên thì việc quản lý hoạt động này vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Đến bây giờ, dư luận Đà Nẵng vẫn chưa quên được vụ án giết người.
Rồi phi tang xác chỉ vì nợ nần chồng chất do vợ chồng Nguyễn Hùng Dũng và Lê Thị Kim Oanh gây ra.
Vì thiếu nợ quá nhiều, cùng với việc lãi suất tiền nợ qua thời gian.
Cứ vậy mà tăng lên, khiến cả hai rơi vào tình cảnh bế tắc.
Không còn đường lùi, Dũng và Oanh đã lên kế hoạch giết chết chủ nợ rồi phi tang xác.
Mình biết khuyết điểm.
Nhưng mà trước khi mình làm chị là mình nói thiệt là xin chị từ đầu đến đuôi.
Với chị mình cũng xin nói xin lỗi chị.
Vì vợ chồng em rất là khổ cực.
Không thể mà vợ chồng em vươn lên với đời nổi nữa.
Không còn cách nào nữa hết.
Tháng 8 năm 2018, công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Bắt giữ hai đối tượng là Trần Mạnh Cường và Lê Minh Đức.
Cùng trú tại Hà Nội về hành vi cướp tài sản.
Cụ thể anh Nguyễn Thanh Ngọc, 44 tuổi, trú quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Có vay tiền tại công ty nơi mà hai đối tượng Cường và Đức làm việc.
Nhưng chậm trả lãi.
Do đó ngày 22 tháng 7, cả hai đối tượng đã đánh đập.
Và ép anh Ngọc phải viết giấy cầm xe với số tiền 8 triệu đồng.
Để trả nợ. Cái việc mà đối tượng cho vay nên với lãi suất rất là cao. Vay thì theo tính toán của chúng tôi thì.
Đặc điểm chung của tín dụng đen là lãi suất cao đến mức cắt cổ.
Khiến tiền lãi còn cao hơn cả tiền vay gốc.
Do lãi suất quá cao, lãi mẹ đẻ lãi con.
Khi không có khả năng chi trả.
Nhiều người vay tín dụng đen đã bị các đối tượng.
Cho vay truy đuổi, khủng bố, đòi nợ.
Làm phát sinh các loại tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Liên quan đến vấn đề này.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Cũng cho biết.
Qua xác minh nắm thông tin.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã phát hiện.
Trên địa bàn thành phố có 232 đối tượng.
Ba đối tượng ngoài địa bàn.
Và 12 doanh nghiệp núp bóng lợi dụng.
Sơ hở của pháp luật.
Các cơ chế chính sách của nhà nước.
Để hoạt động cho vay.
Để chủ động phòng ngừa.
Ngăn chặn các hành vi cố ý gây thương tích.
Bảo kê đòi nợ thuê.
Cưỡng đoạt tài sản, thậm chí là giết người.
Mà xuất phát từ.
Nguyên nhân là cái việc cho vay lãi nặng.
Thì giám đốc công an thành phố Đà Nẵng.
Đã chỉ đạo.
Cho phòng cảnh sát hình sự, công an.
Các quận huyện trên địa bàn.
Chủ động nắm chắc tình hình.
Tập trung rà soát.
Lên danh sách tất cả các đối tượng cho vay.
Để có cái biện pháp.
Quản lý, xử lý kịp thời.
Các hành vi cho vay lãi nặng.
Các nhóm cho vay nặng lãi.
Thường phát tờ rơi, dán quảng cáo.
Trên tường, trụ điện ở nơi công cộng.
Và khắp các khu dân cư.
Với nội dung cho vay tiền nhanh.
Không cần thế chấp.
Với những thủ tục rất đơn giản.
Những người đang cần tiền gấp.
Có thể đạt được thỏa thuận.
Thông qua một cuộc điện thoại.
Vì vậy rất dễ sập bẫy.
Với những hệ lụy khó lường.
Bên cạnh việc các lực lượng chức năng.
Đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Người dân cũng cần hết sức lưu ý.
Chủ động tỉnh táo trước những lời mời gọi.
Vay tiền nhanh, lãi suất thấp.
Để tránh những hệ lụy đáng tiếc có thể xảy ra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa ban hành quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính 134 triệu đồng.
Đối với ông Nguyễn Anh Đạt.
Sinh năm 1969, trú tại huyện Đức Trọng.
Về hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Trước đó chiều ngày 9 tháng 8.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang ông Đạt.
Đang tổ chức chiết tách vàng sa khoáng trái phép.
Ngay tại nhà.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện.
Hai máy xay đá, hai máy xay và trộn cát.
Đang làm việc hết công suất cùng 6 người làm công.
Ông Đạt cho biết khoáng sản gồm cát và đá.
Đang được khai thác tại thôn Ma Bó.
Xã Đạ Quyên, huyện Đức Trọng.
Sau đó đưa về xay, ngâm ủ hóa chất.
Để chiết tách thu vàng.
Tại hiện trường, lực lượng công an cũng phát hiện.
Có nhiều bể ngâm ủ khoáng sản.
Được phủ kín bạt.
Khi kiểm tra thì sộc mùi hóa chất rất khó chịu.
Toàn bộ nước thải trong quá trình xay cát đá.
Và chiết tách khoáng sản được đổ ra dòng suối gần đó.
Với các hành vi khai thác khoáng sản.
Là vàng mà không có giấy phép.
Xả nước thải vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải.
Trên 10 lần ra môi trường.
Ông Nguyễn Anh Đạt đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền 134 triệu đồng.
Trộm cắp 200 cây vàng.
Tại nhà một người dân ở thành phố Ninh Bình.
Phạm Văn Cửu trú tại thôn An Thái.
Xã Mê Linh, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Vừa bị công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Cửu.
Lực lượng công an thu giữ 112 nhẫn vàng tây.
ba trăm bảy mươi năm dây chuyền và lắc tay vàng trắng
75 triệu đồng.
Một khẩu súng bắn đạn nổ và ba viên đạn.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Cửu khai nhận.
Ngày 18 tháng 9 năm 2018.
Đã cùng Nguyễn Công Hoan đột nhập.
Vào nhà ông Đinh Quang Minh ở phường Ninh Khánh.
Thành phố Ninh Bình trộm cắp 200 cây vàng.
SGC 4 số 9.
Ngoài ra, Phạm Văn Cửu còn khai nhận.
Cùng đồng bọn thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Ở các tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Ninh.
Phạm Văn Cửu là đối tượng nghiện ma túy.
Có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Còn Nguyễn Công Hoan hiện đã bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục truy bắt.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng tuyến đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Đang vào giai đoạn hoàn thiện.
Một số đối tượng đã ngang nhiên dùng cả ô tô.
Vào trộm cắp các thanh thép chữ V.
Và thanh neo bằng thép đang.
Trong một số vụ việc thì nhân viên bảo vệ của các nhà thầu cũng đã thông đồng với đối tượng bên ngoài.
Để ăn cắp vật liệu.
Sau đó lại trình báo không đúng sự thật.
Với cơ quan chức năng.
Ba đối tượng.
Nguyễn Văn Thư, Lê Đức Nhật và Lý Tài Tuấn.
Đều trú tại tỉnh Quảng Ninh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả.
Bắt khẩn cấp về hành vi trộm cắp thiết bị.
Trên tuyến đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 3 tháng 10.
Một số đối tượng đã trộm cắp.
Các thanh thép V của công ty cổ phần.
Licogi 16 đang lắp đặt.
Tại công trình rãnh thoát nước siêu cao.
Thuộc công trình đường đang thi công.
Khi bị phát hiện, các đối tượng đã đánh.
Ông Triệu Văn Chiêm, công nhân hợp đồng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Huy.
Rồi tiếp tục lấy đi một số vật tư của công ty này.
Tổng số tài sản bị chiếm đoạt.
Là khoảng 34 triệu đồng.
Tuy nhiên, kết quả điều tra xác định.
Chính ông Chiêm là người đã thông đồng.
Bán một số vật tư của công ty.
Qua cái sự việc.
Vừa rồi thì bên phía công ty.
Cổ phần Licogi 16 đã.
Hết sức rút kinh nghiệm.
Tổ chức một cái số.
Biện pháp để.
Khắc phục cái tình trạng vừa rồi.
Ví dụ là.
Tăng cường thêm.
Các chốt bảo vệ.
Ban ngày như ban đêm.
Tăng cường lực lượng tuần tra.
Giám sát để hạn chế.
Tối đa cái tình trạng vừa rồi.
Trước đó giữa tháng 7.
Năm 2018, Công an thành phố Cẩm Phả.
Cũng đã bắt giữ nhóm 6 đối tượng.
Đều trú tại huyện Hoành Bồ.
Đã có hành vi trộm cắp hơn 10 m.
Thành thép V.
Toàn bộ số thép mà các đối tượng đã trộm cắp.
Có tổng giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Nguyên nhân xảy ra tình trạng trên.
Do lực lượng bảo vệ chỉ trông coi vào ban ngày.
Bên cạnh đó, đường thi công chưa có đèn.
Xa khu dân cư.
Nên các đối tượng đã triệt để lợi dụng điều kiện này.
Để thực hiện hành vi trộm cắp thiết bị.
Để chấn chỉnh về công tác này.
Để yêu cầu các nhà thầu.
Phải tăng cường.
Và chấn chỉnh lại công tác bảo vệ.
Và thường xuyên.
Tuần tra bảo vệ.
Cái tài sản của nhà thầu.
Đồng thời phải phối hợp.
Với chính quyền địa phương.
Mà nhà thầu đang thi công.
Nhất là lực lượng công an cơ sở.
Mà khi có vụ việc xảy ra.
Thì phải nhanh chóng phối hợp.
Đến cơ quan công an gần nhất.
Để giải quyết.
Hành vi trộm cắp thiết bị.
Không chỉ ảnh hưởng đến tiến độ thi công.
Mà còn gây mất an toàn giao thông.
Trên tuyến đường này.
Mặc dù số thiết bị mà các đối tượng lấy trộm.
Chỉ bán với giá sắt vụn.
Nhưng lại gây thiệt hại nặng cho các đơn vị thi công.
Hơn nữa, việc khắc phục lại những điểm.
Đã bị cậy phá rất khó khăn.
Do đó cần phải có những biện pháp quyết liệt.
Nhằm ngăn chặn triệt đề hành vi phạm pháp trên.
Với tiểu mục lệnh truy nã, thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng.
Sơn đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
những thông tin về truy nã tội phạm
Đối tượng Lành Văn Sinh.
Sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Căng.
Xã Tam Gia, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hiệp.
Sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại số 250.
Khu dây thép thị trấn Đồng Đăng.
Huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 069.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.